Tiếp tục duy trì dạy học online đối với sinh viên toàn trường học một số khóa. Tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam, trong nửa đầu tháng 4, sinh viên vẫn học theo hình thức trực tuyến. Tuy nhiên, ngày 8 tháng 4, học viện thông báo cho sinh viên học theo các học phần mở cho các lớp khóa 66, học tập trung từ ngày 18 tháng 4.
Sinh viên khóa 66 có thời khóa biểu học các phần học giáo dục quốc phòng học tập, rèn luyện ăn ở tập trung tại khu ký túc xá.
Sinh viên các lớp khác tiếp tục học online đến khi có thông báo mới.
Theo thông báo Đại học Thương mại đưa ra ngày 17 tháng 3, sinh viên khóa K55, K56 Đại học Chính quy, các lớp vừa làm vừa học liên thông, văn bằng 2, các lớp 53 chương trình liên kết quốc tế.
Một số lớp cao học học trực tuyến đến hết học kỳ 2 năm học 2021.
Với sinh viên khóa chính quy K57, các chương trình liên kết quốc tế năm thứ nhất và thứ hai, một số lớp cao học tại trường.
Hiệu trưởng giao giảng viên giảng dạy lớp học phần căn cứ tình hình thực tế từng tuần, số giảng viên, sinh viên là F0, F1.
Chủ động linh hoạt áp dụng hình thức dạy học phù hợp và thông báo cho sinh viên ít nhất một ngày trước khi giờ học bắt đầu.
Ngày 4 tháng 4, sinh viên Đại học Công nghiệp Hà Nội trở lại trường với các học.
Phần thực hành ngay từ trước Tết Nguyên đán. Giảng đường dạy lý thuyết vẫn đóng cửa.
Theo thông báo ngày 23 tháng 3, từ ngày 4 tháng 4, Đại học Công nghiệp Hà Nội tổ chức dạy học trực tiếp đối với tất cả các lớp học.
Thuộc Đại học khóa 15 và các khóa đăng ký học cùng khóa 15, Đại học khóa 16 và Đại học Liên thông khóa 16 ở Hà Nam, sinh viên cao đẳng các khóa.
học phần thực hai trở lại trường ngay từ trước tết nguyệt đán giảng đường dạy lý thuyết vẫn đóng cửa
học phần thực hai trở lại trường ngay từ trước tết nguyệt đán giảng đường dạy lý thuyết vẫn đóng cửa
học phần thực hai trở lại trường ngay từ trước tết nguyệt đán giảng dạy lý thuyết vẫn đóng cửa